Cơn mưa lớn kéo dài trên diện rộng vào chiều nay đã khiến nhiều tuyến đường tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ngập úng nghiêm trọng, đường vào sân bay Tân Sơn Nhất bị ách tắc, nhiều chuyến bay không thể cất và hạ cánh, thậm chí tòa nhà Bitexco ở quận 1 cũng bị nước tràn vào tầng trệt.
cần mưa lớn kéo dài trên diện rộng vào chiều nay đã khiến nhiều tuyến đường tại trung tâm thành phố hồ chí minh ngập úng nghiêm trọng đường vào sân bay tân sơn nhất bị ách tắc nhiều chuyến bay không thể cất và hạ cánh thậm chí tòa nhà bitexco ở quận một cũng bị nước chàn vào tầng trệt
cần mưa lớn kéo dài trên diện rộng vào chiều nay đã khiến nhiều tuyến đường tại trung tâm thành phố hồ chí minh ngập úng nghiêm trọng đường vào sân bay tân sơn nhất bị nước chàn vào tầng trệt